Còn với hành vi chống người thi hành công vụ, vào ngày 24 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can gồm Hà Ngọc Thương, Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng và Nguyễn Văn Hùng, tất cả là học viên đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh.
Theo điều tra vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 8 năm 2023, sau khi ăn cơm chiều xong thì các học viên cai nghiện tại khu A tụ tập la hét, đập phá cửa, làm mất an ninh trật tự.
Khoảng 30 phút sau, có 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài, những học viên còn lại tiếp tục gây rối, xúi giục những học viên tại khu B hưởng ứng theo.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp với công an huyện Châu Thành, công an xã Đa Lộc tiến hành truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày đã tiến hành truy bắt được 25 trong số 36 học viên đưa về cơ sở cai nghiện.
Tuy nhiên sau đó các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động gây mất an ninh trật tự.
Đã có khoảng 31 học viên thoát ra ngoài, trong này có Thiện, Phẩm, Phúc, Nam, Đặng, Hùng, Hoàng, Thương.
Tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã chấn áp được các đối tượng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, Lê Hoàng Phúc, Lê Hồng Phẩm và Trương Minh Thiện để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.